Đại dịch COVID-19 đã làm ảnh hưởng rất lớn đến sự phát triển của nền kinh tế thế giới nói chung và Việt Nam nói riêng.
Ở tất cả các lĩnh vực ngành nghề.
Vì thế nhiều doanh nghiệp đã chủ động xây dựng cho mình một kịch bản để đối phó cũng như đưa ra những sáng kiến nhằm vượt qua khó khăn.
Tuy nhiên, mỗi doanh nghiệp đều vẫn đang mong chờ được đón nhận thêm những giải pháp hỗ trợ cần thiết từ chính phủ để tạo đà phát triển.
Khảo sát mới nhất của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã cho thấy những con số đáng lưu ý.
Doanh nghiệp cho biết thị trường bị thu hẹp vì dịch bệnh. 60% doanh nghiệp thiếu vốn, đứt dòng tiền. 40% doanh nghiệp thiếu nguồn cung nguyên liệu.
Từ những con số trên cho thấy 85% doanh nghiệp cho rằng doanh thu năm 2020 sẽ bị sụt giảm so với năm 2019.
Nếu dịch bệnh căng thẳng, 50% doanh nghiệp chỉ trụ được nửa năm.
Trước thực trạng này, chính phủ đã đưa ra những giải pháp chưa từng có trong tiền lệ để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Song, từ phía mình, các doanh nghiệp cũng đã có những nỗ lực, sáng kiến để duy trì.
Hoạt động. Đã có rất nhiều doanh nghiệp tìm ra được cách đối phó với khủng hoảng bằng cách chuyển dịch vụ của mình sang hình thức giao dịch trực tuyến online.
Đây được đánh giá là một cú hích quá ngoạn mục khi có đến 70% doanh nghiệp là hội viên của Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam đang chuyển mình theo hình thức này.
Theo các chuyên gia, thời gian tới, tất cả các doanh nghiệp nên dành thời gian, vật chất cụ thể cho tư duy mới, hiện đại hơn, dựa trên nền tảng công nghệ số.
Bên cạnh những nỗ lực, sáng kiến từ doanh nghiệp thì chính phủ đã quyết liệt với nhiều giải pháp hỗ trợ.
Một cách nhanh chóng, kịp thời.
Mới đây, người đứng đầu chính phủ còn yêu cầu các bộ ngành, địa phương cần chuẩn bị sẵn sàng đón nhận các cơ hội sau dịch bệnh như chiếc lò xo bị nén lại để bung ra.
Thủ tướng cho biết sẽ có những chương trình tổng thể hỗ trợ doanh nghiệp một cách toàn diện và cuộc đối thoại trực tiếp giữa Thủ tướng Chính phủ với doanh nghiệp ngày 9 tháng 5 sẽ là bước ngoặt quan trọng trong lộ trình này.

Cộng đồng doanh nghiệp đang rất cần những chính sách toàn diện, cụ thể của chính phủ để tiếp tục nỗ lực vươn lên, duy trì hoạt động hậu Covid-19.
Cùng với đó, hàng loạt các đề xuất, sáng kiến thẳng thắn, tâm huyết từ chính các doanh nghiệp và cả người dân gửi tới Hội nghị Diên Hồng về kinh tế.
Còn thể hiện lòng yêu nước, sự đoàn kết, nhất trí của toàn thể cộng đồng doanh nghiệp trong nước và nước ngoài tại Việt Nam.
Để cùng chính phủ vượt qua khó khăn, phát triển bền vững.